Thực hiện chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương, Hội Liên hiệp Phụ nữ tp Vinh và Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp tổ chức tặng quà tại huyện Tương Dương và huyện Quế Phong.
Đoàn đã thăm hỏi và tặng hơn 250 phần quà cho các hội viên phụ nữ và học sinh hai xã của huyện.
Các phần quà gồm chăn ấm, áo ấm cho chị em phụ nữ, quần áo ấm, đồng phục học sinh tiểu học và mầm non.
Tặng 10 xuất quà cho các em học sinh nghèo vượt khó.
Đây là những món quà thể hiện tình cảm, sự sẻ chia với những khó khăn gian khổ của hội viên phụ nữ.
Đồng bào dân tộc các xã biên giới, nhất là các địa bàn đặc biệt khó khăn, góp phần xây dựng địa bàn biên giới ngày càng vững mạnh.